Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã có buổi tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 tại phường Phú Thứ, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri phường Phú Tứ đã có những ý kiến xoay quanh việc thời gian qua, công tác quy hoạch, đầu tư xây dựng chưa đồng bộ, quá nhiều dự án treo tạo ra hệ lụy tiêu cực, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân trên địa bàn.
Bên cạnh đó, vấn đề bảo vệ môi trường trong việc phát triển kinh tế, định hướng giúp người nông dân sản xuất phù hợp với nhu cầu thị trường cũng được các cử tri quan tâm.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri cũng mong muốn đại biểu Quốc hội đưa việc sửa đổi bổ sung luật phòng chống tham nhũng, chống lãng phí ra Quốc hội để nhằm răn đe hơn nữa những việc làm gây thất thoát tài sản của quốc gia.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận đầy đủ và sẽ phân loại các vấn đề của cử tri theo từng thẩm quyền.
Để giải quyết một cách thỏa đáng. Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng thông tin thêm về việc Quốc hội đang xây dựng thêm 6 luật.
Có ý kiến lần đầu chín luật tại kỳ họp Quốc hội thứ tư sắp tới.
Chủ tịch Quốc hội cũng đồng tình với cử tri Cần Thơ về việc cần có chế tài xử phạt nghiêm những tổ chức cá nhân.
Sử dụng tiền ngân sách, tài sản công làm thất thoát, lãng phí, tham nhũng và Quốc hội sẽ giám sát chặt chẽ vấn đề này, nhất là các dự án đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước.